Thưa quý vị và các đồng chí, vào chiều nay ngày 15 tháng 7, sau 3 ngày xét xử và nghị án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tuyên án đối với các bị cáo vụ án quan tài diễu phố.
Diễn ra ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vào hồi tháng 3 năm 2013.
Nạn nhân trong vụ án là anh Nguyễn Tuấn Anh, 27 tuổi, trú tại phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi xem xét toàn bộ nội dung vụ án, căn cứ áp dụng các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Đối với từng hành vi phạm tội của từng bị cáo, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tuyên phạt với các bị cáo về tội danh giết người, che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm.
Gồm bị cáo Phùng Mạnh Tuấn đóng vai trò cầm đầu trong vụ án. Hội đồng xét xử tuyên phạt Tuấn mức án tù trung thân.
Các bị cáo còn lại gồm Phùng Đắc Tú bị tuyên phạt 20 năm tù.
Cộng với 2 năm 3 tháng tù của bản án cũ, tổng hợp hình phạt là 22 năm 3 tháng tù.
Đặng Quốc Tú, tù trung thân, Nguyễn Văn Định, 17 năm tù, Nguyễn Văn Tình, 16 năm tù và Nguyễn Văn Bính, 9 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Anh Tuấn bị tuyên phạt 3 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Và Nguyễn Duy Hiệp 2 năm 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Về phần dân sự, hội đồng xét xử tuyên cáo buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho gia đình bị hại.
Số tiền hơn 240 triệu đồng.
Trách nhiệm nuôi dưỡng hai con của bị hại đến khi 18 tuổi, số tiền là 570.000 đồng một cháu một tháng.